Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án tạm giữ hình sự đối với Trần Quang Diện, sinh năm 1991.
Trú tại huyện Thanh Ngoai, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi cướp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Do thiếu tiền để xăm hình nên Diện đặt mua trên mạng một dao gấp kim loại với mục đích cướp tài sản để trả tiền xăm.
Chiều ngày 14 tháng 12, sau khi xăm xong, Diện ra khỏi quán xăm, lấy dao ra và sang quán ốc bên cạnh với mục đích đe dọa lấy tiền để trả tiền xăm.
Khi vào quán ốc, Diện gọi nhân viên ra yêu cầu đưa 5 triệu đồng.
Thấy đối tượng có biểu hiện không bình thường, nhân viên quán ốc đã gọi điện báo công an phường Kim Liên.
Tại đây, Trung tá Nguyễn Thành, công an phường Kim Liên thấy Diện đang cầm dao nên yêu cầu đối tượng hạ dao, nhưng Diện không chấp hành mà dùng dao đâm đồng chí Thành.
Sau đó đối tượng đã bị khống chế cùng tang vật là con dao gây án.
Với hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, Lê Văn Nguyên, bác sĩ chuyên khoa 1 và Hồ Đắc Tuấn, nhân viên khoa dược.
Cả hai cùng công tác tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Theo kết quả điều tra từ tháng 1 năm 2023 đến nay.
Lê Văn Nguyên đã lạm dụng chức vụ là bác sĩ khám bệnh, kê đơn thuốc khống hoặc kê tăng số lượng hoặc thêm loại thuốc, vật tư y tế.
Nhằm mục đích chiếm đoạt bảo hiểm y tế của bệnh viện với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Quá trình này có sự tham gia giúp sức của Hồ Đắc Tuấn, khám xét nơi làm việc, nhà riêng của các bị can, thu giữ nhiều chứng cứ có liên quan.
Chiều ngày 17 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ.
Cổ Thành Hiếu, sinh năm 1991, trú tại thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 16 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa kiểm tra phát hiện đối tượng Cổ Thành Hiếu đang thu tiền lãi vay của bà Nguyễn Thị Thu Thủy.
Trú tại phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hiếu khai nhận hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn thành phố Biên Hòa bắt đầu từ năm 2023 đến nay.
Đối tượng vay chủ yếu là những người tiểu thương buôn bán nhỏ.
Số tiền cho vay giao động từ 2 đến 3 triệu đồng với lãi suất là 90% một tháng.
Hiếu đã cho 5 người vay với tổng số tiền là khoảng trên 90 triệu đồng, thu lợi bất chính từ việc cho vay lên tới 100 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục xác minh điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, Hà Nam đã vận động đối tượng bị truy nã về hành vi không tố giác tội phạm ra đầu thú.
Đó là Phan Thị Nga sinh năm 1998, chú xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Trước đó ngày 11 tháng 5 năm nay, Nga biết việc đối tượng Đỗ Huy Hoàng sinh năm 2007, trú ở huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Cùng đồng bọn đưa cháu Đỗ Thị Hải Yến, chú ở thành phố Hải Phòng đi bán nhưng không trình báo cơ quan công an.
Nga đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng khởi tố về tội không tố giác tội phạm.
Sau đó Nga đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Được sự vận động của lực lượng công an xã Thanh Hải, ngày 17 tháng 12, Nga đã ra đầu thú để hưởng được sự khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan công an đề nghị các tổ chức cá nhân chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, không bao che cấu kết các loại tội phạm.
Chủ động phối hợp với cơ quan công an tham gia tố giác các loại tội phạm, xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn lành mạnh.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, chiều tối ngày 17 tháng 12.
Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Chân Mây, Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế đã tiếp nhận 7 thuyền viên tàu Gia Bảo 119 gặp nạn trên biển.
Lúc 6 giờ 40 phút sáng ngày 17 tháng 12, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế nhận được thông tin từ Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Về việc tàu Gia Bảo 19 đang di chuyển cách mũi Chân Mây Đông khoảng 27 hải lý gặp sự cố gãy ống thông hơi, nước tràn vào hầm hàng khiến tàu bị chìm.
Ngay sau khi gặp sự cố.
Chín thuyền viên đã xuống bè cao su tự nổi, tuy nhiên do sóng lớn đã đánh trôi hai thuyền viên.
Ngay sau đó, tàu High Park đã tiếp cận cứu hộ kịp thời được 7 thuyền viên, di chuyển vào cảng Chân Mây, huyện Phú Lộc để bàn giao cho đồn biên phòng cửa khẩu cảng Chân Mây.
Hiện sức khỏe của các thuyền viên đã ổn định, hai thuyền viên còn lại bị trôi giạt trên biển đã được tàu cá QG 98294 TS cứu vớt, được đưa vào cảng Đà Nẵng.
Sau đây là một số chính sách đáng chú ý, mời quý vị cùng theo dõi. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký chỉ thị số 30 yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường các biện pháp bảo đảm đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm. Trong đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Lao động Thương binh.
cải tạo xây dựng lại trung cư theo chỉ đạo của thủ tướng chính phủ tại công văn số sáu nghìn bảy trăm bốn mươi năm ngày ba mươi một tháng tám năm hai nghìn hai mươi ba
Trung cư theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công văn số 6745 ngày 31 tháng 8 năm 2023. Trong công điện về tăng cường công tác quản lý thu ngân sách nhà nước, tiết kiệm chi, chủ động điều hành ngân sách nhà nước trong tháng 12 năm 2023 và những tháng đầu năm 2024.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu các bộ ngành liên quan tổ chức rà soát, sắp xếp lại tài sản công, bảo đảm sử dụng đúng mục đích, tiêu chuẩn, định mức.
Theo chế độ quy định và phù hợp yêu cầu nhiệm vụ, xử lý tài sản không còn nhu cầu sử dụng theo đúng quy định của pháp luật, công khai minh bạch, kiên quyết thu hồi các tài sản sử dụng sai đối tượng, sai mục đích, vượt tiêu chuẩn định mức, không để lãng phí thất thoát tài sản công.
Mời quý vị cùng điểm qua những bài viết đáng chú ý có trong các số báo ra sáng ngày hôm nay trong mục điểm báo.
Thưa quý vị, năm 2023, trong bối cảnh kinh tế thế giới nói chung và trong nước nói riêng còn nhiều khó khăn, hoạt động thu hút vốn đầu tư trực tiếp từ nước ngoài FDI là điểm sáng đáng chú ý.
Thu hút FDI vào Việt Nam tiếp tục tăng trưởng. 11 tháng năm 2023, tổng số vốn 28,85 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,8% so với cùng kỳ năm 2022.
Kết quả này là nhờ môi trường đầu tư được giữ vững, ổn định và hấp dẫn.
Thúc đẩy nền kinh tế tăng trưởng bền vững trong thời gian tới. Chỉ trong một thời gian ngắn, với sự chỉ đạo quyết liệt của Thành ủy và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, các sở ngành chuyên môn của thành phố đã xử lý được một khối lượng lớn công việc liên quan đến 712 dự án dùng vốn ngoài ngân sách chậm triển khai.
Thông tin trên trang nhất của báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Để giải thích cho thực trạng chậm triển khai các dự án, rất nhiều lý do đã được đưa ra như quy định chồng chéo, thiếu nhất quán của các văn bản luật hay việc thủ đô Hà Nội mở rộng địa giới hành chính.
Với việc thay đổi quy hoạch chung nên phải rà soát.
Điều chỉnh lại quy hoạch chi tiết khiến cho hàng nghìn dự án cũng phải rà soát, khớp nối đồng bộ với quy định mới, mất rất nhiều thời gian.
Nhìn nhận một cách khách quan, các dự án bỏ hoang, chậm triển khai là hệ quả của một quy trình pháp lý lỏng lẻo.
Vì vậy, để hạn chế tình trạng này, ngoài việc phải chặt chẽ hơn trong lựa chọn chủ đầu tư, tăng cường kiểm tra, giám sát.
Cơ quan quản lý nhà nước cần phải có sự phân loại cụ thể đối với từng dự án, bảo đảm với quy hoạch chức năng từng vị trí khu vực trước khi giao cho chủ đầu tư, đồng thời vừa phải hài hòa với lợi ích chung của nhà nước.
Vi phạm quy định về nồng độ cồn luôn trở thành một vấn đề nóng được cả xã hội quan tâm, đặc biệt là vào dịp cuối năm.
Và để chủ động ngăn chặn, phòng ngừa vi phạm nồng độ cồn dịp cuối năm, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường nhiều giải pháp.
Trả lời phỏng vấn báo Công an Nhân dân, Trung tá Tiến sĩ Đào Việt Long, Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã thông tin chi tiết về tình hình xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời khuyến cáo người dân nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của luật giao thông đường bộ khi tham gia giao thông, đặc biệt là nghiêm chỉnh chấp hành hướng dẫn của người điều khiển giao thông, hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông.
Riêng đối với công tác xử lý vi phạm về nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông rất mong nhân dân, người tham gia giao thông hãy vì sự an toàn của bản thân và những người tham gia giao thông thực hiện nghiêm khẩu hiệu đã uống rượu bia không lái xe.
Mùa tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông năm học 2024-2025 đang nóng dần khi hàng loạt địa phương như là Phú Thọ, Quảng Ngãi, Ninh Bình, Thành phố Hồ Chí Minh, Hưng Yên hay là Quảng Nam đã công bố phương án tổ chức kỳ thi.
Điều này khiến học sinh, phụ huynh, giáo viên tại nhiều điểm nóng tuyển sinh Hà Nội sốt ruột ngóng chờ thông tin.
Theo thông lệ, khoảng 3 tháng nữa Hà Nội mới công bố số môn thi vào lớp 10 năm học hai nghìn.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh cho rằng thủ đô nên hòa mình cùng các tỉnh thành, sớm công bố những thông tin liên quan đến kỳ tuyển sinh để học sinh, gia đình, nhà trường yên tâm.
Trong khi đó, liên quan đến phương án thi, nhiều giáo viên cũng cho rằng trong bối cảnh Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vừa công bố phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2025 với 4 môn gồm 2 môn bắt buộc và 2 môn tự chọn.
Theo nguyện vọng của thí sinh thì việc thi vào lớp 10 với 3 môn là hoàn toàn phù hợp.
Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa thành công đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề liên tỉnh quy mô lớn do hai đối tượng cầm đầu.
Bắt 14 đối tượng với số tiền hơn 200 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây đánh bạc trên là hai đối tượng trú tại Hà Nội.
Tăng vật thu giữ gồm 22 điện thoại di động các loại, một iPad, một quyển sổ và nhiều tăng vật khác.
Bước đầu xác định tính từ thời điểm từ đấu tranh chuyên án đến thời điểm bị bắt giữ.
Số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc bằng hình thức số lô số đề hơn 200 tỷ đồng.
Chỉ riêng ngày 9 tháng 12, tổng số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc là gần 1,5 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An đã tạm giữ các đối tượng để điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh cho biết vừa bàn giao đối tượng Võ Quang Vinh.
Chú Quảng Ngãi hiện đang tạm trú tại tỉnh Tây Ninh cho công an huyện Châu Thành.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó tại khu vực xã Thanh Điền, huyện Châu Thành, phòng cảnh sát hình sự phối hợp.
Công an huyện Châu Thành bắt quả tang Vinh đang thu tiền góp của hai người dân.
Khám xét nơi ở của đối tượng, công an đã thu giữ gần 3 triệu đồng, hai điện thoại di động.
Một xe mô tô và một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, Vinh khai nhận từ tháng 5 năm 2023 thuê nhà ở thành phố Tây Ninh.
Để hoạt động cho vay lãi nặng với mức lãi suất từ 180% đến 375% một năm.
Cho đến ngày bị bắt, Vinh đã cho khoảng 190 người trên địa bàn các huyện Châu Thành.
Tân Châu, Dương Minh Châu vay tiền với tổng số tiền khoảng 1 tỷ đồng.
thu lợi bất chính hơn một trăm sáu mươi triệu đồng